Liên quan đến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành hướng dẫn về việc tổ chức kỳ thi này.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố chi tiết lịch thi từng môn của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Kỳ thi sẽ diễn ra từ ngày tám đến ngày 10 tháng 8. Trong đó, sáng ngày 8 tháng 8, các cán bộ coi thi họp tại điểm thi.
Chiều cùng ngày, các thí sinh đến làm thủ tục, điều chỉnh sai sót nếu có và nghe phổ biến quy chế thi.
Ngày 9 tháng 8, buổi sáng thí sinh sẽ thi môn ngữ văn và buổi chiều thi môn toán.
Trong ngày 10 tháng 8, thí sinh sẽ phải lựa chọn thi môn khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội vào buổi sáng và hoàn thành bài thi môn ngoại ngữ vào buổi chiều.
Ngoài ra, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng hướng dẫn về công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
hai mươi, công tác phối hợp trong tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Hướng dẫn chi tiết về các phần mềm dùng trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, cũng như chế độ báo cáo lưu.